Mới đây, cư dân mạng đã nhanh chóng phát hiện động thái khó hiểu giữa Phúc Khắc Tiệp và gà cưng Ngọc Trinh.
Cụ thể, người đẹp Trà Vinh đã chính thức hủy theo dõi Vũ Khắc Tiệp trên trang Instagram gần 6 triệu người theo dõi.
Không chỉ trên Instagram, người đẹp gốc Trà Vinh cũng hủy theo dõi Vũ Khắc Tiệp trên TikTok cá nhân.
Tuy nhiên, hiện Ngọc Trinh vẫn xuất hiện trong danh sách những người được ông bầu theo dõi trên các nền tảng này.
Trước đó, Ngọc Trinh rất chăm chỉ tương tác trên trang cá nhân của Vũ Khắc Tiệp.
Kể từ khi Ngọc Trinh trở về sau biến cố, người đẹp quê Trà Vinh thường xuyên đăng tải những bộ ảnh khoe nhan sắc.
Hoặc các video đi chơi cùng người thân bạn bè.
Tuy nhiên, trong hội bạn thân gần đây của Ngọc Trinh không có sự xuất hiện bóng dáng của ông bầu Vũ Khắc Tiệp.
Điều này làm tạo ra nghi vấn cả hai đã nghỉ chơi nhau.
Động thái này của cả hai khiến dân tình khó hiểu.
Từ đây, tin đồn rạn nứt tình bạn giữa Ngọc Trinh và Vũ Khắc Tiệp được đông đảo khán giả bàn tán trên khắp diễn đàn mạng xã hội.
Tuy nhiên đó chỉ là suy đoán của netizen, thực hư thế nào chờ người trong cuộc lên tiếng làm rõ.
Ngọc Trinh bắt đầu quen biết Vũ Khắc Tiệp cách đây gần 20 năm về trước.
Ông trùm chân dài cảm thấy cô gái có ngoại hình, sắc vóc nổi bật nên đã dẫn dắt và đảm nhận vai trò quản lý cho Ngọc Trinh.
Giúp cô tham gia vào con đường nghệ thuật. Kể từ đó cả hai luôn đồng hành cùng nhau trong sự nghiệp.
Thậm chí Vũ Khắc Tiệp còn thổ lộ rằng mất Ngọc Trinh tôi sẽ mất mọi thứ.
Cả hai xem nhau như tri kỷ trong suốt nhiều năm, do đó tin đồn cả hai nghỉ chơi với nhau đã khiến không ít khán giả bất ngờ.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ người mẫu Ngọc Trinh và thầy giáo dạy lái xe Trần Xuân Đông biểu diễn xiếc trên xe mô tô gây bức xúc dư luận vừa qua.
Mới đây, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh 1 năm tù nhưng cho hưởng án treo, đồng thời tuyên bố trả tự do cho bị cáo tại tòa.
Sau thông tin trên, Vũ Khắc Tiệp, bạn thân của Ngọc Trinh, đã chia.
Sẻ cảm xúc của mình trên trang cá nhân. Ngày 2 tháng 2, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh 1 năm tù nhưng cho hưởng án treo về tội gây rối trật tự công cộng.
theo điều 318 Bộ luật hình sự.
Tại phiên tòa, Ngọc Trinh mong hội đồng xét xử xem xét khoan hồng cho mình mức án nhẹ nhất để trở về với gia đình.
Nữ hoàng nội y cho biết bị cáo rất nhớ người thân, thực sự sai và gửi lời xin lỗi đến những người mà bị cáo đã làm liên lụy trong vụ án này.
Cũng theo hội đồng xét xử, bị cáo Ngọc Trinh mặc dù không có giấy phép lái xe phân khối trên 150 cc bằng A2.
Nhưng trong khoảng thời gian từ tháng 7 đến tháng 10 năm 2023, Ngọc Trinh đã rủ Trần Xuân Đông đến các tuyến đường giao thông công cộng trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Để cùng thực hiện các động tác như thả hai tay, nằm trên yên xe, quỳ gối trên yên xe mô tô phân khối lớn.
Đồng thời Ngọc Trinh chỉ đạo phân công Nguyễn Thị Thúy Ca, trợ lý của Ngọc Trinh, Nguyễn Thanh L, lái xe của Ngọc Trinh và Tăng Duy Ca, bạn của L.
Điện thoại flycam để quay lại quá trình Ngọc Trinh và Đông thực hiện các động tác lái xe nguy hiểm, sau đó biên tập và đăng tải lên mạng xã hội.
Hành vi của Ngọc Trinh và Đông đã xâm nhập đến trật tự công cộng, đe dọa đến tính mạng và sức khỏe của người khác, gây mất an ninh trật tự xã hội.
Bị cáo Trần Xuân Đông mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô là giả, nhưng vì thấy xe mô tô biển kiểm soát số 59A311588 nhãn hiệu BMW có giá rẻ.
Nên vẫn đồng ý mua về sử dụng. Đông bị tuyên phạt 12 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng, 6 tháng tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hợp hình phạt là 1 năm 6 tháng tù.
Tại phiên tòa, Ngọc Trinh bày tỏ ăn năn hối hận, cho biết trong thâm tâm vẫn nghĩ mình phải làm theo quy định của pháp luật, nhưng chỉ vì phút bốc đồng mà đã phạm tội.
Khi nhận ra sai phạm thì đã quá muộn, đây là bài học quá lớn đối với bị cáo.
Sau thông tin Ngọc Trinh bị tuyên phạt 1 năm án treo, nhiều sao Việt bày tỏ bản án có tính răn đe là bài học sâu sắc đối với Ngọc Trinh, đồng thời cũng chúc mừng cô được trở về nhà đón Tết cùng gia đình.
Trên trang cá nhân, Vũ Khắc Tiệp, bạn thân của Ngọc Trinh, đã đăng tải dòng trạng thái chúc mừng em.
Bên cạnh đó, khi có một người anh để lại bình luận chúc mừng hai em, Vũ Khắc Tiệp đã chủ động cảm ơn người này.
Nam ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cũng nhanh chóng đăng tải dòng trạng thái chúc mừng Ngọc Trinh.
Nhà thiết kế Đỗ Mạnh Cường đăng hình ảnh mới của Ngọc Trinh và chia sẻ, mặc dù không ưa vì nhiều lý do cá nhân, nhưng cũng mong cô ấy sẽ gặp may mắn được khoan hồng hôm nay.
Chắc chắn cô ấy đã có bài học rất lớn trong cuộc đời mình rồi.
Là người từng tham gia diễn xuất với Ngọc Trinh trong bộ phim Chị Chị Em Em 2, nữ diễn viên Lê Giang chia sẻ, mừng và thương em.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị tuyên phạt bị cáo Trinh 6 đến 9 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Bị cáo Đông 6 đến 9 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng, 6 đến 12 tháng tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hợp 12 đến 21 tháng tù.
Xử sơ thẩm Ngọc Trinh, ánh mắt đượm buồn của người cha khi tham dự phiên tòa.
Ngay từ sáng sớm ngày 2 tháng 2, lực lượng chức năng đã được huy động để đảm bảo công tác an ninh cho phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án liên quan đến người mẫu Ngọc Trinh.
Ngoài hai bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh và Trần Xuân Đông, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh còn triệu tập trợ lý tài xế và bạn của Ngọc Trinh đến tòa vào sáng ngày 2 tháng 2.
Gồm Nguyễn Thanh Long, Nguyễn Thị Thúy Kiều, Tăng Duy Khánh, Nguyễn Hoàng Sơn, Trần Ngọc Kiên, Lê Thị Hồng Nhung, Nguyễn Phong Vũ tham gia phiên tòa với tư cách người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Bên cạnh đó, cha ruột và chị gái của người mẫu Ngọc Trinh cũng có mặt. Người đàn ông gần 70 tuổi với ánh mắt đượm buồn luôn nhìn về phía con gái bên cạnh phòng xét xử.
Chị gái Ngọc Trinh cho biết, từ khi em gái bị bắt tạm giam tới nay, người nhà chưa được gặp, gia đình rất lo lắng cho Ngọc Trinh và mong muốn được tòa khoan hồng, hưởng mức án nhẹ trở về với gia đình.
Cha bị cáo cho hay, mấy tháng qua tôi ở Sài Gòn trông nhà cho con, từ khi Trinh bị bắt tôi chưa được gặp con.
Trước khi vướng vào vòng lao lý, Ngọc Trinh từng là một diễn viên người mẫu nổi tiếng thu hút nhiều sự quan tâm của truyền thông mạng xã hội.
Theo hồ sơ, Ngọc Trinh không có giấy phép lái xe mô tô hạng A2 nhưng đã bàn bạc cùng với Đông chuẩn bị xe mô tô phân khối lớn, lựa chọn địa điểm.
Đồng thời, Trinh phân công chỉ đạo cho Nguyễn Thanh Long, Nguyễn Thị Thúy Kiều, Tăng Duy Khánh chuẩn bị điện thoại flycam để quay phim.
Vào các ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 9 và ngày mùng 6 tháng 10 năm 2023, Trinh và Đông lái xe phân khối lớn thực hiện các động tác lái xe nguy hiểm, di chuyển trên nhiều tuyến đường giao thông công cộng trên địa bàn thành phố Thủ Đức, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự công cộng và an toàn xã hội.
Sau đó Trinh biên tập lại và đăng video đã quay lên các trang mạng cá nhân có lượng người theo dõi, bình luận và tương tác đặc biệt lớn, gây ảnh hưởng xấu trong dư luận xã hội.
Ngoài ra, Trần Xuân Đông còn sử dụng giấy đăng ký xe mô tô giả khi lái xe mô tô biển số 59A311588 thực hiện hành vi gây rối trật tự công cộng vào ngày 6 tháng 10 năm 2021.
Theo cơ quan điều tra, hành vi của Trinh và Đông xâm phạm đến trật tự công cộng, đe dọa đến tính mạng sức khỏe của người khác, gây mất an ninh trật tự cho xã hội.
Quá trình điều tra, Trinh thừa nhận sai phạm do thiếu hiểu biết pháp luật, mong được khoan hồng.
Trong video làm việc với điều tra viên, Ngọc Trinh cho biết.
Tôi nhận thức được hành vi của mình là rất sai trái, lái xe không bằng lái, không đúng quy định về luật giao thông.
Biểu diễn xe với những tư thế rất nguy hiểm, gây ảnh hưởng đến trật tự công cộng, tác động xấu cho các bạn trẻ học tập những điều không tốt của tôi.
Đối với Thúy Kiều, Khánh, Long, Sơn là những người làm thuê cho Trinh và Đông.
Trong nhận thức chủ quan của những người này, chỉ là người làm thuê nên làm theo yêu cầu của Trinh.
Quay phim và việc quay phim đưa lên mạng xã hội không phải là hành vi gây rối trật tự công cộng.
Do đó, cơ quan điều tra không xử lý Kiều, Khánh Long và Sơn về tội gây rối trật tự công cộng là có cơ sở.
Hiện cơ quan điều tra đã chuyển tài liệu phương tiện bay flycam của Khánh đến cơ quan điều tra công an tp Thủ Đức.
Để xem xét xử lý về hành vi bay flycam khi chưa được cấp phép.
Đối với Trần Ngọc Kiên, bạn của Trinh, vào ngày 6 tháng 9 năm 2023, khi thấy Trinh và Đông cùng lái xe thực hiện các động tác nguy hiểm.
Kiên cũng lái xe mô tô hiệu BMW 1250 RT của mình để thực hiện các động tác lái xe như đứng dậy, tay trái cầm lái, tay phải giơ cao.
Nhưng Kiên chỉ chạy khoảng 50 mét thì dừng lại. Giữa Kiên và Trinh không bàn bạc rủ rê, hành vi của Kiên bộc phát nhất thời.
Cho rằng hành vi của Kiên không gây nguy hiểm cho xã hội nên cơ quan điều tra không xử lý Kiên về tội gây rối trật tự công cộng.
Hiện cơ quan điều tra đã chuyển tài liệu, phương tiện của Kiên đến Công an tp Thủ Đức để xử lý hành chính theo quy định.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm đang diễn ra, bị cáo Trinh thừa nhận cáo trạng truy tố đúng với hành vi phạm tội.
Nhưng không rủ Trần Xuân Đông và trợ lý thực hiện. Trinh nói bản thân đã tập lái mô tô để thi bằng A2.
Qua người quen giới thiệu, cô ta quen Trần Xuân Đông, thầy dạy lái xe cho Trinh.
Trước khi chạy ra ngoài đường, Trinh chủ động hẹn với Đông ấn định chỗ tập.
Cô ta nói khi tới bãi tập thấy mọi người cũng tập nên không biết là Đường đã đưa vào sử dụng.
Nói về phương tiện thực hiện hành vi phạm tội, Trinh khai xe này của Đông, bị cáo không cố ý hay cố tình vi phạm pháp luật.
Mỗi lần tham gia tập, Trinh nói không phân công người quay phim mà đây là thói quen sinh hoạt.
Những ngày thực hiện hành vi như cáo trạng nêu phản cảm đều có mặt trợ lý lái xe của Trinh.
Khi được tòa hỏi ai hướng dẫn các động tác nguy hiểm, Trinh khai do Đông hướng dẫn và cùng thực hiện.
Tiếp đó, bị cáo Trinh khai mình và đồng phạm không bàn bạc, người mẫu này khai quá trình điều tra không bị bức cung nhục hình.
muốn được sự khoan hồng của pháp luật
Mong muốn được sự khoan hồng của pháp luật. Cuối giờ sáng ngày 2 tháng 2, ngay sau phần xét hỏi, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giữ công tố tại phiên tòa đã nêu quan điểm giải quyết vụ án.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh luận tội và đề nghị án cho hai bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Ngọc Trinh từ 6 đến 9 tháng tù.
Bị cáo Trần Xuân Đông từ 12 đến 21 tháng tù.
Theo Viện Kiểm sát, vì muốn thể hiện bản thân và muốn gây sự chú ý, bị cáo Ngọc Trinh đã lái mô tô và thực hiện hàng loạt hành vi nguy hiểm phản cảm.
Ngọc Trinh là người rủ dê lôi kéo, còn bị cáo Trần Xuân Đông là đồng phạm giúp sức.
Tuy nhiên, do các bị cáo lần đầu phạm tội, bị cáo Trinh có nhiều đóng góp cho công tác xã hội.
Còn bị cáo Trần Xuân Đông là con gia đình có công cách mạng nên đề nghị hội đồng xét xử cho các bị cáo mức án dưới khung hình phạt quy định.
Ngọc Trinh từ chối một luật sư bào chữa.
Trong phiên xét xử, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã truy tố các bị cáo về tội gây rối trật tự công cộng.
Riêng Trần Xuân Đông còn bị truy tố về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tại phần thủ tục phiên xử, chủ tọa phiên tòa thông báo có 3 luật sư bào chữa cho bị cáo Ngọc Trinh.
Tuy nhiên, bị cáo Ngọc Trinh từ chối một người.
Bị cáo nói chỉ chấp nhận để hai luật sư chính của mình tham gia xuyên suốt quá trình điều tra vụ án, bào chữa trong phiên xử hôm nay.
Tòa án còn triệu tập một số người từng là trợ lý, bạn của Ngọc Trinh liên quan vụ án với tư cách người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Ba và chị gái của Ngọc Trinh cũng có mặt tại tòa từ rất sớm.
Nội dung cáo trạng thể hiện Ngọc Trinh không có giấy phép lái xe phân khối lớn.
Nhưng rủ Trần Xuân Đông đến các địa điểm là những tuyến đường giao thông công cộng trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Để cùng thực hiện các động tác lái xe nguy hiểm như thả hai tay, nằm trên yên xe, quỳ gối trên yên xe mô tô phân khối lớn.
Khoảng thời gian các bị cáo gây dối được xác định kéo dài từ tháng 7 năm 2023 đến tháng 10 năm 2023.
Trinh còn chỉ đạo phân công Nguyễn Thị Thúy Kiều là trợ lý của Trinh, Nguyễn Thanh Long là tài xế của Trinh.
Và Tăng Duy Khánh, bạn của Long, dùng điện thoại flycam để quay lại và đăng tải các video này lên mạng xã hội của Trinh nhằm gây sự chú ý.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh nhận định hành vi gây rối trật tự công cộng của Trần Thị Ngọc Trinh và Trần Xuân Đông.
Xâm phạm đến trật tự công cộng, đe dọa đến tính mạng sức khỏe của người khác, gây mất an ninh trật tự cho xã hội.
Việc đăng tải phát tán các video lên các tài khoản cá nhân của Ngọc Trinh với hàng trăm triệu lượt theo dõi.
Gây ảnh hưởng xấu đến vấn đề an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Ảnh hưởng tiêu cực đến nhận thức, lối sống và văn hóa ứng xử của giới trẻ.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh còn thu giữ 4 mô tô đeo các biển số 59A3 65098, A310109,
a ba trăm mười nghìn một trăm linh chín năm mươi chín aa bảy mươi bốn và năm mươi chín a ba trăm mười một nghìn năm trăm tám mươi tám cùng giấy đăng ký mô tô biển số năm mươi chín a ba trăm mười một nghìn năm trăm tám mươi tám
9A3 11588, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Tp Hcm xác định ba xe mô tô biển số 59A3 650 98, xe mô tô biển số 59.
3 10109, biển 59A3 11588, không lưu trữ thông tin số khung số máy. Qua giám định, các biển số xe là giả.
Ngoài ra, Trần Xuân Đông còn sử dụng giấy đăng ký mô tô biển số 59A311588 giả để điều khiển xe này thực hiện hành vi gây rối trật tự công cộng vào ngày.
6 tháng 10 năm 2023. Lời khai của những người quay clip Ngọc Trinh chạy xe mô tô. Phiên tòa tiếp diễn với phần xét hỏi người có quyền lợi và nghĩa vụ.
Liên quan trong vụ án, họ là những người quay clip khi Ngọc Trinh thực hiện các động tác lái xe nguy hiểm.
Tại tòa, Tăng Duy Khánh, người quay phim cho Ngọc Trinh trình bày, đều có mặt vào ngày 6 tháng 9 năm 2023 và 6 tháng 10 năm 2023.
Và mang flycam đến hiện trường để quay cho Ngọc Trinh và không biết phải có giấy phép mới được sử dụng flycam.
Khánh quen biết Trần Thanh Long, tài xế của Ngọc Trinh. Vào ngày 2 tháng 9, Khánh nghe Long nói Trinh tập chạy xe nên xin đi theo để tập dùng flycam.
Sau khi quay xong, Khánh gửi video dữ liệu cho Trinh xem, Khánh không bàn bạc hay có mục đích bàn bạc gì từ trước.
Nguyễn Thành Long, tài xế của Trinh trình bày, Long là tài xế của Trinh, có nhiệm vụ chở Ngọc Trinh đến chỗ tập lái và ngồi đợi ở đó.
Long không có kế hoạch từ trước, không có bàn bạc với Khánh để quay video giúp Ngọc Trinh.
Và Nguyễn Thị Thúy Kiều, trợ lý của Ngọc Trinh trình bày, do là trợ lý của Ngọc Trinh ở chung nhà nên đi đâu cũng đi cùng.
Vào các buổi Ngọc Trinh tập xe đều có mặt của Kiều. Việc Ngọc Trinh tập lái xe mô tô, thời gian, địa điểm tập xe đều không báo cho Kiều biết.
Thúy Kiều có quay video giúp Ngọc Trinh vì đó là thói quen hàng ngày của hai chị em, ở nhà đi đâu làm gì cũng quay video lại.
Nhưng việc Trinh biên tập đăng video đều không bàn bạc với Kiều.
Cũng theo cáo trạng, các video và hình ảnh lái xe nguy hiểm của Trinh và Đông đã được Trinh biên tập và đăng tải lên tài khoản mạng xã hội TikTok Ngọc Trinh, 5 video.
Và tính đến 10 giờ ngày 12 tháng 10 năm 2023 đã nhận được 476.
Đối với Nguyễn Thị Thúy Kiều, Tăng Duy Khánh, những người Trinh nhờ quay phim, những người này là những người làm thuê cho Trinh.
Nhận thức chủ quan của họ là họ chỉ là người làm thuê theo yêu cầu của Trinh, do đó cơ quan điều tra không xử lý họ tội gây rối trật tự công cộng.
đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị xin kính chào và hẹn gặp lại